Vào lúc 16 h 12 phút ngày 1 tháng 2, tại phòng giao dịch ngân hàng chi nhánh Cửa Lò Nghệ An.
Có địa chỉ tại số 190 đường Bình Minh, phường Thu Thủy, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Công an tỉnh Nghệ An đã phát thông báo truy tìm đối tượng trên.
Quá trình điều tra bước đầu, lực lượng công an xác định đối tượng thực hiện hành vi cướp tài sản có đặc điểm như sau.
Là nam giới có độ tuổi khoảng từ 30 đến 40, cao khoảng 1m65, nặng khoảng 60 kg.
Mặc áo khoác màu trắng sữa, đội mũ bảo hiểm lưỡi chai màu tím than.
Mặt bịt khẩu trang màu trắng, hai tay đeo găng tay màu đen, đi giày vải dằn di màu vàng đen.
Đối tượng đi xe mô tô giống như kiểu nhãn hiệu xe Yamaha loại Sirius màu đen hoặc màu đen xanh chưa rõ biển số.
Giọng nói của đối tượng giống tiếng huyện Nghi Lộc.
Cơ quan công an đề nghị người dân nếu phát hiện hay nghi vấn đối tượng nào có đặc điểm như trên.
Có thể liên hệ và báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối tượng Nguyễn Ngọc Điềm, chú quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Để điều tra về hành vi trộm hơn 40 cây vàng bạc.
Đầu tháng 12 năm ngoái, Điềm đến một tiệm vàng ở thị trấn Epoch, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Mua một sợi dây chuyền bạc với giá 200.000 đồng.
Lợi dụng lúc chủ cửa hàng không để ý, Điềm lấy chùm chìa khóa của cửa hàng rồi ra chợ đánh lại một bộ khác.
Sau đó Điểm quay lại giả vờ đổi dây chuyền bạc, mục đích để trả lại chùm chìa khóa vào vị trí cũ.
Đến tối ngày 8 tháng 12 năm 2023, Điềm mở khóa đột nhập trộm cắp hơn 40 cây vàng bạc các loại.
Sau khi gây án, Điềm đón xe khách ra phía Bắc đến tỉnh Thái Bình bán một phần được hơn 150 triệu đồng.
Một phần đem chôn giấu sau vườn nhà mẹ đẻ ở xã Mê Linh, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Một phần được cất giấu ở thành phố Hà Nội.
Phần còn lại Điềm mang vào tỉnh Đồng Nai và đang tìm mối tiêu thụ.
Thì bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Hiện cơ quan công an đã truy thu được hơn 30 cây vàng và hơn 10 cây bạc các loại.
Được biết, với thủ đoạn tương tự, trước đó, Điềm đã gây ra 3 vụ trộm tiệm vàng ở Hà Nội.
Và bị Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên phạt 14 năm tù giam, mới ra trại vào tháng 3 năm 2023.
Liên quan đến đường dây cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với quy mô hơn 20.000 tỷ đồng được Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với công an các đơn vị địa phương trên cả nước triệt xóa.
Đến nay, qua hai giai đoạn điều tra chuyên án, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố 103 bị can.
Mở rộng điều tra giai đoạn 2 vào ngày 2 tháng 2 năm 2024, Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với các đơn vị liên quan khởi tố 47 đối tượng.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó vào khoảng tháng 7 năm 2023, Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an, công an các địa phương.
Điều tra đánh sập đường dây hoạt động cho vay lãi nặng qua hình thức online lớn nhất từ trước đến nay trên toàn quốc.
Đường dây này đã tổ chức cho hơn 1 triệu người trên toàn quốc vay thông qua ứng dụng trên điện thoại di động với lãi suất hơn 2.300% một năm.
Số tiền cho vay lãi nặng lên đến hơn 20 tỷ đồng, thu lợi bất chính hơn 8 tỷ đồng.
Tổ chức rửa tiền và chuyển tiền thu lợi bất chính trái phép ra khỏi Việt Nam trên 5 tỷ đồng.
Điều tra giai đoạn một chuyên án đã khởi tố 54 đối tượng người nước ngoài và người Việt Nam về các hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cưỡng đoạt tài sản, vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới, rửa tiền.
Tiến hành điều tra giai đoạn 2, vào ngày 27 tháng 12 năm 2023, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố hai bị can liên quan.
Tổng cộng đến nay đã có 103 bị can bị khởi tố.
Lực lượng chức năng tỉnh An Giang vừa bắt giữ hai đối tượng vận chuyển số lượng lớn hàng hóa nhập lậu qua biên giới.
Ngày 31 tháng 1, tổ công tác phát hiện xe máy do.
Bùi Văn Thái, chú thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, điều khiển có chở 600 chai dầu sâm, 24 chai sữa tắm, 90 hộp nhang muỗi và 72 chai dầu cù là.
Tổng trị giá tăng vật gần 30 triệu đồng.
Bùi Văn Thái khai nhận mua số hàng hóa nói trên của một người đàn ông tên Phương ở xã Khánh Bình vận chuyển về thị trấn An Phú, huyện An Phú để bán kiếm lời.
Tiếp đó, ngày 1 tháng 2, tổ công tác phát hiện đối tượng Huỳnh Thanh Dũng, chú khóm Vĩnh Chánh, phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, đang điều khiển xe máy có chở 4 bọc ni lông màu đen, bên trong có chứa 1.000 bao thuốc lá điếu nhãn hiệu Hero.
Trị giá tăng vật khoảng 15 triệu đồng. Hiện hai vụ việc đang được điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Hoài Nhân, chú tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi buôn bán pháo nổ trái phép.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Long Thành bắt quả tang Nhân đang bán 3 hộp pháo hoa nổ loại 49 ống cho một người dân ở xã Phước Bình. Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Nhân, phát hiện thêm 48 hộp pháo hoa nổ, tổng trọng lượng pháo cơ quan công an thu giữ là 86 kg.